Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với Ban Quản lý Lăng.
Đồng thời trực tiếp kiểm tra công tác bảo dưỡng, tu bổ định kỳ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh trong 3 tháng qua.
Năm 2017, do có nhiều hạng mục quan trọng, thời gian tu bổ, bảo trì Lăng Bác kéo dài hơn một tháng.
Trong đó có việc tiến hành thay thế hoàn toàn tổ hợp điều hòa trung tâm hiện đại.
Bảo đảm sử dụng an toàn, hiệu quả, độ ồn thấp, phục vụ tốt hơn công tác bảo quản.
Gìn giữ thi hài Bác trong môi trường tốt nhất.
Theo ban quản lý lăng, trong năm 2017 có hơn 2,2 triệu lượt người.
Trong đó có hơn 500.000 khách nước ngoài vào lăng viếng Bác và hơn 400.000 lượt người đến thăm khu di tích K9.
Ban quản lý lăng đã phục vụ nước uống, bánh mì miễn phí cho khoảng 55.000 lượt khách đến viếng Bác vào các dịp lễ lớn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương và đánh giá cao Ban Quản lý Lăng đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Triển khai công tác duy tu, bảo dưỡng lăng Bác, giữ gìn thi hài Bác một cách tốt nhất trong 3 tháng qua. Công tác an ninh, an toàn của khu vực này được giữ gìn, được bảo vệ tốt nhất, không có một cái sự cố nào xảy ra.
phát biểu tại buổi làm việc thủ tướng nguyễn xuân phúc biểu dương và đánh giá cao ban quản lý lăng đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao
triển khai công tác duy tu bảo dưỡng lăng bác một cách tốt nhất trong ba tháng qua

Theo kế hoạch, ngày 5 tháng 12 tới, Lăng Bác sẽ mở cửa trở lại, phục vụ khách đến tham quan và vào viếng Bác.